Tỉnh Điện Biên vừa làm việc với Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai dự án phát triển cây cao su trên địa bàn.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên, sau 12 năm phát triển cây cao su, đến nay toàn tỉnh đã trồng hơn 5.000 hecta.
Từ năm 2017, một số diện tích bắt đầu cho cạo mủ, hiện nay có hơn 2.667 ha đã được đưa vào khai thác.
Để tạo điều kiện hỗ trợ tối đa cho công nhân, tại buổi làm việc, lãnh đạo Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên và các sở ngành hỗ trợ người lao động được tham gia tập huấn đào tạo nghề theo chính sách hiện có của địa phương.
Xem xét kiến nghị cho hai công ty cao su thuộc tập đoàn trên địa bàn tỉnh được hưởng chính sách hỗ trợ dịch vụ môi trường rừng với các diện tích đầu nguồn, đồng thời hỗ trợ tuyên truyền vận động nhân dân ủng hộ, đồng thuận góp sức thực hiện dự án.